Ngân hàng Chính sách Xã hội chính thức tuyên bố đã có vốn cho vay mua nhà xã hội với lãi suất là 4,8% một năm, thấp hơn so với lãi suất thương mại đang ở mức là hơn 10% một năm.
Đại diện Ngân hàng Chính sách Xã hội cho biết, ngân hàng được chính phủ giao cho 500 tỷ đồng, ngân hàng bố trí 500 tỷ đồng, tổng nguồn vốn cho vay là 1.000 tỷ đồng.
Những người có nhu cầu vay mua nhà ở xã hội là các đối tượng như người có công với cách mạng, người thu nhập thấp tại đô thị.
Để được vay gói này, khách hàng phải gửi tiết kiệm tối thiểu 12 tháng tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Như vậy, những người có nhu cầu vay mua nhà ở xã hội với mức lãi suất ưu đãi trên có thể tiến hành thủ tục vay vốn ngay từ ngày 11 tháng 4.